Còn tại Lào Cai, mặc dù kỳ nghỉ Tết Nguyên đán đã kết thúc, nhưng mỗi ngày vẫn có cả vạn du khách.
Ùn ùn đổ về các địa điểm du lịch tâm linh nổi tiếng ở Lào Cai để đi lễ đầu năm.
Đặt ra yêu cầu cao đối với địa phương này trong công tác phòng chống dịch.
Đền Bảo Hà những ngày đầu xuân không có hội nhưng vẫn đông như chảy hội.
Du khách thập phương, người cầu may, người cầu an, người ghé vãn cảnh đền.
Hầu hết tất cả đều thực hiện các thông báo nội quy phòng chống dịch do ban quản lý đền đưa ra.
Du khách Lương Quang Thiện đến từ Hải Dương chia sẻ.
Tôi lần đầu tiên đến đây, tới đền Bảo Hà thì chúng tôi thấy rằng lễ tiết xây dựng ở khu vực đền rất tốt.
Sạch sẽ, an ninh bảo vệ đến nơi đến chốn, ra vào có nước sát khuẩn.
Tất cả mọi người đều đeo khẩu trang, hồ hởi khi đi lễ đền.
Ngoài đảm bảo an ninh trật tự.
Nhiệm vụ phòng chống dịch tại đền Bảo Hà dịp đầu xuân năm nay cũng đang phải ưu tiên hàng đầu.
Bởi nơi thờ danh tướng Hoàng Bảy luôn là điểm đến tâm linh.
Thu hút đông đảo du khách nhất ở Lào Cai.
Ông Nguyễn Văn Quyền, trưởng ban quản lý di tích và phát triển du lịch huyện Bảo Yên nói.
Ban quản lý di tích thường xuyên cho phát hệ thống tuyên truyền trên loa.
Nhắc nhở du khách đeo khẩu trang, sát khuẩn, giữ khoảng cách khi vào đền.
Sau khi vào đền hành lễ thì không tập trung lâu trong khu vực thờ tự. Kể từ Tết.
Đến nay, hệ thống du lịch tâm linh ở Lào Cai đã thu hút được trên 100.000 lượt du khách, tăng hơn 50% so với cùng kỳ năm 2000.
Các điểm đến hấp dẫn nhất chủ yếu nằm tại huyện Bảo Yên.
Nơi có di tích quốc gia đền Bảo Hà, đền Cô Tân An.
Kế đến là thành phố Lào Cai với di tích quốc gia đền Thượng, đền Mẫu.
Đây là tín hiệu vui đầu năm của ngành du lịch địa phương.
Nhưng cũng là thách thức đối với cơ quan quản lý khi dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp.
Cập nhật từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Lào Cai cũng cho thấy.
Số ca nhiễm COVID-19 ghi nhận tại địa phương đang có xu hướng gia tăng mạnh trong những ngày gần đây.
Cụ thể, ngày 8 tháng 2, tức ngày 8 Tết là 199 ca.
Ngày 9 tháng 2 tức ngày 9 Tết là 409 ca, cao nhất từ trước đến nay.